Cập nhật ca mắc COVID-19 tối 14 tháng 5.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un nhận định Triều Tiên đối mặt với biến cố lớn do Covid-19.
Trung Quốc sẵn sàng cung cấp trang thiết bị y tế giúp Triều Tiên trong cuộc chiến chống Covid-19.
Ô tô tông liên hoàn 6 xe máy ở tp Hcm, nhiều người bị thương.
Trả 10 triệu một ngày viện phí, gia cảnh kiệt quệ sau tai họa bất ngờ.
Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước và thế giới.
Và không để quý vị chờ lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức đầu tiên liên quan đến ca mắc mới tối nay, 14 tháng 5.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Ngày 14 tháng 5 cho biết có 1.895 ca mắc mới COVID-19, giảm hơn 300 ca so với ngày hôm qua.
Số bệnh nhân khỏi nhiều gấp gần 3 lần số ca mắc mới.
Thông tin ca mắc covid mười chín mới.
Từ 16 h ngày 13 tháng 5 đến 16 h ngày 14 tháng 5.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, ghi nhận 1.895 ca nhiễm mới đều trong nước, giảm 331 ca so với ngày trước đó.
Tại 46 tỉnh, thành phố, có 1.585 ca trong cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Lai Châu tăng 23, Hà Nam tăng 12, Đắk Nông tăng 12.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 2.589 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.695.036 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 108.069 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 10.687.200.
Ca, trong đó 9 346 775 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 594 640.
608 929, Nghệ An.
483 429, Bắc Giang ba trăm tám mươi.
bình dương ba trăm tám mươi ba sáu trăm bốn mươi năm
Tình hình điều trị covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5 563 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 9 349 592 ca.
Số bệnh nhân thở oxy 340 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 267 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 41 ca.
Thở máy không xâm lấn 9 ca.
Thở máy xâm lấn.
ECMO 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 13 tháng 5.
Đến 17 h 30 ngày 14 tháng 5.
Ghi nhận 2 ca tử vong.
Bạc Liêu 1, Khánh Hòa 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 1 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay.
Chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49.
Xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư ASEAN.
Có thể thấy trong một tuần qua.
Số ca mắc COVID-19 chỉ dưới 5.000 ca.
Cho thấy Việt Nam đã rất nỗ lực trong việc ngăn chặn và kiểm soát dịch.
Ngoài việc tiêm vaccine.
Phủ mũi thứ ba, thứ tư.
rộng khắp 63 tỉnh thành.
Thì việc thực hiện 5K cũng đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Mới đây, một nhóm các nhà nghiên cứu thuộc Đại học Công giáo.
Leuven, UC Leuven của Bỉ.
Đã xác định được cơ chế xâm nhập.
Của virus SARS-CoV-2 vào cơ thể người.
và gây ra COVID-19.
Đồng thời, các nhà khoa học Bỉ khám phá ra cách.
Ngăn ngừa virus SARS-CoV-2.
Được công bố trên tạp chí Nature Communication.
Đây là nghiên cứu đầu tiên.
Trên thế giới phát hiện ra cơ chế xâm nhập.
Của virus SARS-CoV-2 vào tế bào.
Đồng thời mở ra triển vọng lớn.
Về việc sản xuất một loại thuốc kháng virus dạng xịt.
Có thể tiêu diệt virus.
Trong trường hợp bị lây nhiễm.
Hoặc tiếp xúc có nguy cơ cao.
Trên thực tế, cho đến nay vẫn chưa có phương pháp.
Điều trị nào thực sự hiệu quả.
Chống lại virus SARS-CoV-2.
Khi chúng luôn đe dọa tái phát.
Dưới dạng này hay dạng khác.
Vào một thời điểm nào đó.
Nhận thức rõ ràng việc phát triển một loại thuốc kháng virus.
Để ngăn ngừa lây nhiễm.
Đòi hỏi phải hiểu rõ hơn về các cơ chế chính xác.
Ở cấp độ phân tử.
Nhóm nghiên cứu thuộc Viện Khoa học Công nghệ Phân tử.
Của UC Leuven.
Do nhà khoa học David Ornstein.
Đã tiến hành nghiên cứu từ 2 năm nay.
Về cơ chế xâm nhập của virus SARS-CoV-2.
Các nhà khoa học đã sử dụng.
Kính hiển vi lực nguyên tử.
Để nghiên cứu sự tương tác.
Và các cạn đường.
Có trên bề mặt tế bào và protein gai.
Theo các nhà khoa học.
Tất cả các tế bào đều được bao phủ bởi cặn đường.
Chúng có vai trò thúc đẩy quá trình nhận biết tế bào.
Điều này cho phép virus.
Dễ dàng xác định mục tiêu của chúng hơn.
Đồng thời coi đây là.
Điểm bám để giúp chúng xâm nhập vào tế bào chủ.
Và bắt đầu lây nhiễm.
Các nhà nghiên cứu của UC Louvain.
Đã tập trung vào một biến thể.
Của những loại đường này.
Nhưng có mức độ tương tác với protein gai.
Mạnh mẽ hơn so với các loại đường khác.
Và họ đã tìm ra chìa khóa.
Cho phép virus xâm nhập vào tế bào.
Theo các nhà khoa học.
Do virus được tạo thành từ một loạt các protein đột biến.
Các loại giác hút.
Cho phép chúng bám vào tế bào.
và cuối cùng xâm nhập vào bên trong.
Virus tìm thấy càng nhiều chìa khóa.
Thì khả năng tương tác với tế bào càng tốt.
Và cánh cửa sẽ mở ra càng lớn.
Điều quan trọng là tìm ra cách virus quản lý.
Để nhân lên các chìa khóa xâm nhập.
Để làm được điều này.
Các nhà khoa học đã chặn các điểm gắn của protein gai.
Và do đó.
Loại bỏ mọi tương tác với bề mặt tế bào.
Để làm được điều này.
Một trong những sự kiện là sự tương tác giữa virus.
Và các tác nhân ngăn chặn.
Phải mạnh hơn sự tương tác giữa virus và tế bào.
Chúng tôi đã chứng minh rằng.
Các cấu trúc đa hóa trị.
Với nhiều axit sialic.
Hóa trên bề mặt của chúng có thể ngăn chặn kết nối.
Hơn là lây nhiễm SARS-CoV-2.
Nếu virus không bám vào các tế bào.
Chúng mất khả năng xâm nhập.
Và sẽ chết trong khoảng thời gian.
Từ 1 giờ đến 5 giờ.
Nhờ sự tắc nghẽn này.
Sự lây nhiễm được ngăn chặn.
Giới khoa học đánh giá khám phá này.
Có lợi thế là hoạt động trên virus.
Độc lập với các đột biến.
Và cũng sẽ chứng minh điều tương tự.
Trong tương lai.
Để chống lại các virus khác.
Có các yếu tố gắn kết tương tự.
Các nhà khoa học của UC Louvain.
Sẽ thực hiện các thử nghiệm trên chuột.
Để áp dụng cách ngăn chặn.
Các liên kết của virus.
Và quan sát xem chúng có hoạt động.
Trên cơ thể sinh vật này hay không.
Cuối cùng, theo các nhà nghiên cứu.
Kết quả này sẽ cho phép phát triển.
Một chất kháng virus.
Từ những loại đường nêu trên.
Được sử dụng dưới dạng xịt.
Dành cho những trường hợp lây nhiễm covid mười chín.
Hoặc có nguy cơ lây nhiễm cao.
Do đã tiếp xúc với người mắc bệnh.
Triều Tiên đối mặt với làn sóng COVID-19.
Khốc liệt nhất đang được cả thế giới dành sự quan tâm.
Mới đây trước báo chí.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un tuyên bố.
Đất nước đang đối mặt với biến cố lớn.
Do sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, để khẳng định đây là biến cố lớn.
Do sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Cũng yêu cầu các nhà chức trách.
Học hỏi kinh nghiệm chống dịch.
Tại một số nước.
Trong đó có Trung Quốc.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un trấn an người dân.
Khẳng định Triều Tiên sẽ sớm vượt qua.
Làn sóng dịch bệnh này.
Đồng thời cho rằng có thể kiểm soát được dịch.
Khi mà nước này đang siết chặt các biện pháp.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên.
KCNA công bố.
Số liệu được cập nhật từ ngày 13 tháng 5.
Sau khi nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Chủ trì một hội nghị của Bộ Chính trị.
Đảng Lao động Triều Tiên trước đó cùng ngày.
Nhằm ra soát hệ thống chống dịch trong nước.
Ông Kim Jong Un nhấn mạnh rằng sự lây lan.
Của loại virus nguy hiểm là biến cố lớn.
Kể từ khi lập quốc.
Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên.
KCNA đã đưa tin.
Có tổng cộng khoảng 524.440 người dân.
Có triệu chứng sốt.
Từ cuối tháng 4 đến ngày 13 tháng 5.
Trong đó có 243.630 người.
Đã khỏi hoàn toàn.
Cùng khoảng 280.810 người.
Đang được điều trị.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Số ca tử vong do Covid mười chín.
Tại Triều Tiên là 27 ca.
Ngày 12 tháng 5 vừa qua.
Triều Tiên chính thức thông báo.
Đợt bùng phát dịch Covid-19 đầu tiên.
Kể từ tháng 1 năm 2000.
Liên Hợp Quốc ngày 13 tháng 5.
Khẳng định sẵn sàng hỗ trợ Triều Tiên.
Đối phó với dịch Covid 19.
Phó phát ngôn viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Ông Farhan Haq khẳng định.
Liên Hợp Quốc sẽ cam kết sẵn sàng.
Cùng với các đối tác nhân đạo hỗ trợ.
Người dân Triều Tiên về Covid-19.
Cùng các vấn đề khác.
Trong bối cảnh khó khăn có khả năng đã trầm trọng thêm.
Từ khi dịch bùng phát và đóng cửa biên giới.
Vào hồi năm 2000.
Ông cho biết Liên Hợp Quốc.
Đang theo dõi tình hình dịch bệnh tại Triều Tiên.
Giữ liên lạc với các đại diện Triều Tiên.
Về vấn đề này.
Với mỗi đất nước.
Khi trải qua làn sóng Covid-19.
Đang lan rộng khắp.
Đều trải qua những nỗi đau thiệt hại.
Về người và của.
Với con số 21 ca tử vong do Covid-19.
Với hơn 174.000 người trên cả nước bị sốt.
Triều Tiên cũng không ngoại lệ.
Hy vọng người dân cùng nhà lãnh đạo.
Đứng đầu Triều Tiên sẽ vững vàng.
Đối diện với Covid 19.
Và có những phương án ngăn ngừa lây nhiễm một cách an toàn.
Trước việc Triều Tiên đối mặt với cơn khủng hoảng.
Mang tên COVID-19.
Mới đây Trung Quốc cũng cho biết.
Sẵn sàng cung cấp mọi hỗ trợ cho nước láng giềng.
Để ứng phó với đại dịch.
Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên.
vào hôm 13 tháng 5 cho biết.
Chính phủ Trung Quốc theo dõi chặt chẽ dịch bệnh.
Ở Triều Tiên duy trì liên lạc.
Với Bình Nhưỡng và bảo vệ cuộc sống.
Sức khỏe của công dân Trung Quốc.
Ông Triệu Lập Kiên nhắc lại.
Việc Bắc Kinh sẵn sàng giúp đỡ Triều Tiên.
Vượt qua khủng hoảng SARS-CoV-2.
Sau khi nước này ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Với tư cách là đồng chí, láng giềng và bạn bè.
Trung Quốc sẵn sàng hỗ trợ và hỗ trợ đầy đủ.
Cho Triều Tiên trong cuộc chiến chống dịch.
Ông Kiên nhấn mạnh.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết thêm.
Hai quốc gia có truyền thống tốt đẹp.
Trong việc giúp đỡ lẫn nhau.
Bắc Kinh vô cùng biết ơn sự ủng hộ vững chắc của Triều Tiên.
Kể từ khi đại dịch bùng phát lần đầu.
Và thông cảm sâu sắc với tình hình hiện tại của đất nước này.
Khẳng định của Trung Quốc diễn ra.
Trong bối cảnh Triều Tiên đang ban bố.
tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Sau khi phát hiện có ca dương tính với SARS-CoV-2.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA.
Đưa tin là có tới 18.000 người.
Được phát hiện có các triệu chứng sốt.
Trong ngày 12 tháng 5.
Khoảng 350.000 người đã báo cáo các triệu chứng tương tự.
kể từ cuối tháng bốn
Trong đó 187.800 người.
Vẫn đang được điều trị cách ly.
Đợt bùng phát mới nhất tập trung xung quanh thủ đô Bình Nhưỡng.
KCNA còn cho biết.
Đã có 6 người chết.
Sau khi bị sốt.
Trong đó có một trường hợp dương tính với biến thể Omicron.
Các trường hợp sốt đều không rõ nguyên nhân.
Và không rõ có bao nhiêu trường hợp sốt.
Triều Tiên dường như không có đủ.
Thiết bị xét nghiệm covid mười chín.
Và một đợt bùng phát lớn.
Có thể gây ra ảnh hưởng nặng nề đến quốc gia.
Khoảng 28 triệu dân.
Mà dường như chưa ai tiêm chủng ngừa.
Có thể nhìn thấy hiện tại.
Trung Quốc là đối tác thương mại chính của Triều Tiên.
Tuy nhiên, quốc gia đông dân nhất thế giới.
Cũng đang phải chiến đấu với đợt bùng phát.
Của biến thể Omicron ở nhiều thành phố.
Đặc biệt là Thượng Hải và Bắc Kinh.
Do đó, ngoài việc sát cánh cùng láng giềng chống dịch.
Hy vọng với sự góp sức của các quốc gia khác.
Triệu dân Triều Tiên.
Sẽ được sớm tiêm vaccine.
Xin được chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây sau vụ tài xế xe Mercedes.
Truy sát làm một người chết.
Ngay lập tức sau khi đoạn video được phát tán trên mạng.
Nhiều luật sư cho rằng.
Cần đánh giá nhận thức, trạng thái tâm lý.
Động cơ và mục đích khi thực hiện hành vi của tài xế Nam.
Để xác định chính xác tội danh cho lái xe này.
Tối 11 tháng 5.
Phạm Văn Nam, 43 tuổi.
Ở huyện Kim Sơn, Ninh Bình.
Cùng nhóm bạn tới quán nhậu.
Ở phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Khoảng giờ 15 phút ngày 12 tháng 5.
Nhóm này rời quán di chuyển tới khu vực.
Bờ kè Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết.
Để nhậu tiếp thì suýt va chạm giao thông.
Với một xe máy chạy phía trước.
Do chưa va chạm, ông Nam lái ô tô đi tiếp.
Tới quán nhậu thì bị một nhóm người.
Đi xe máy đuổi theo.
Lao vào đánh tới tấp khi những người này vừa xuống xe.
Ông Nam sau khi thoát ra đã lên xe.
Lái chiếc Mercedes chạy nhiều vòng.
Trước quán để truy sát những người đánh mình.
Trong lúc truy đuổi, ông Hà Xuân Hải.
bốn mươi ba tuổi ở thành phố phan thiết
Dùng một chiếc bàn inox ném lên đầu ô tô.
Rồi định bỏ chạy nhưng trượt chân ngã.
Sau cú tông của ô tô.
Ông Hải tử vong tại chỗ.
Ngày 13 tháng 5, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đã tạm giữ hình sự lái xe này.
Với hành vi này, tài xế Mercedes.
Có thể đối diện với tội danh nào?
Theo dõi sự việc, luật sư Lưu Kiều Trang.
Phó giám đốc công ty luật Hà Trọng Đại.
Và cộng sự cho biết.
Theo quy định của pháp luật.
Ô tô và các phương tiện giao thông khác.
Được xếp vào nhóm.
Nguồn nguy hiểm cao độ.
Người điều khiển nếu cố ý sử dụng các phương tiện.
Để gây vụ tai nạn.
Nhằm sát hại người khác thì đây là hành vi giết người.
Phân tích tình huống.
Luật sư Trang cho biết chiếc Mercedes.
Có trọng lượng khoảng 2 tấn.
Có thể tạo ra lực đâm rất lớn nếu di chuyển tốc độ cao.
Và gây ra hậu quả chết người.
Một người bình thường đầy đủ nhận thức.
Phải biết rằng việc lao xe vào người đi bộ.
Hoàn toàn có thể tước đoạt tính mạng của người đó.
Quá trình điều tra.
Nếu xác định tài xế có đầy đủ năng lực.
Hành vi sử dụng ô tô nhằm tước đoạt.
Mạng sống nạn nhân.
Hoặc nhận thức được điều đó nhưng vẫn thực hiện.
Bỏ mặc hậu quả chết người có thể xảy ra.
Thì hành vi có dấu hiệu của tội giết người.
Theo điều 123 Bộ luật Hình sự.
Nó bị khởi tố về tội danh này.
Ông Nam còn có thể chịu tình tiết.
Định khung giết người bằng phương pháp.
Có khả năng làm chết nhiều người.
Theo quy định tại khoản 1 của điều này.
Về tình tiết ông Nam có thể say xỉn.
Không kiểm soát được hành vi.
Luật sư Trang cho biết đây không phải là.
Yếu tố loại trừ trách nhiệm hình sự.
Trích dẫn điều 13 Bộ luật hình sự.
Nữ luật sư cho biết, trường hợp người phạm tội.
Trong tình trạng mất khả năng nhận thức.
Hoặc khả năng điều khiển hành vi của mình.
Do dùng rượu bia hoặc chất kích thích mạnh khác.
Họ vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự.
Cũng liên quan đến chủ đề về tai nạn giao thông.
Mới đây, một ô tô tông liên hoàn 6 xe máy.
Ở thành phố Hồ Chí Minh khiến nhiều người bị thương.
Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra làm rõ.
Nguyên nhân vụ tai nạn liên hoàn giữa ô tô và 6 xe máy.
làm 3 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Theo đó, vào lúc 13 giờ 25 phút cùng ngày.
Ô tô mang biển số 60A 30093.
Do tài xế Võ Minh Thủy, 62 tuổi.
ngụ tại Đồng Nai điều khiển.
Chạy trên đường Trường Sa.
Đến địa bàn phường 3.
Tài xế lạc tay lái tông vào hàng loạt xe máy.
Ô tô chỉ dừng lại sau khi đâm vào nhà dân bên đường.
Có 3 người bị thương sau vụ việc.
đã được đưa đi cấp cứu.
Số còn lại chỉ bị xây sát nhẹ.
Tại hiện trường có 6 xe máy bị hư hỏng.
Nằm trên đường, mảnh vỡ văng tung tóe.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Thạnh.
Đã có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện.
Một đoạn clip khiến nhiều người thót tim.
Clip ghi lại cảnh khi chuyển hướng sang đường thiếu quan sát.
Hai cô gái bị một xe máy lao tới tông ngang xe.
Va chạm khiến hai cô gái bị ngã ngửa văng xuống đất.
Đoạn clip được thành viên nhóm Facebook.
Ô tô chia sẻ cho thấy.
Sau tai nạn, cô gái ngồi sau không bị thương nặng.
Đã đứng dậy đi lại.
Trong khi cô gái điều khiển xe máy có dấu hiệu bị thương nặng.
Nằm yên tại chỗ.
Nam tài xế điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Gây ra vụ tông xe vội vàng xuống xe.
Chạy tới thăm hỏi tình trạng nạn nhân.
Đoạn clip thu hút nhiều ý kiến bình luận từ thành viên nhóm ô tô.
Trong đó nhiều ý kiến nhận định.
Nam tài xế gây ra vụ tai nạn xe quá nhanh.
Không giảm tốc độ khi qua đường giao nhau.
Dẫn tới không làm chủ tốc độ.
Trong khi cô gái chuyển hướng sang đường thiếu quan sát.
Dẫn tới vụ tai nạn.
Luật giao thông đường bộ quy định.
Khi muốn chuyển hướng.
Người điều khiển phương tiện phải giảm tốc độ.
Và có tín hiệu báo hướng rẽ.
Trong khi chuyển hướng.
Người lái xe, người điều khiển xe máy chuyên dụng.
Phải nhường quyền đi trước cho người đi bộ.
Người đi xe đạp.
Đi ngang trên phần đường dành riêng cho họ.
Nhường đường cho các xe đi ngược chiều.
Và chỉ cho xe chuyển hướng khi quan sát thấy không gây trở ngại.
Hoặc nguy hiểm cho người và phương tiện khác.
Trong khu dân cư.
Người lái xe, người điều khiển xe máy chuyên dụng.
Chỉ được quay đầu xe.
Ở nơi đường giao nhau.
Và nơi có biển báo cho phép quay đầu xe.
Về xử phạt.
Theo nghị định quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Nghị định 100/2019 ndcp.
Sửa đổi bổ sung bởi Nghị định 123/2021 NDCP.
Phạt tiền từ 400.000 đồng đến 600.000 đồng.
Đối với người điều khiển xe máy chuyển hướng không giảm tốc độ.

Hoặc không có tín hiệu báo hướng rẽ.
Luật giao thông đường bộ cũng quy định.
Các phương tiện tham gia giao thông khi tới nơi giao nhau.
Quy tắc đầu tiên các tài xế bắt buộc phải làm là giảm tốc độ.
Sau đó sẽ thực hiện các quy tắc nhường đường.
Về xử phạt.
Theo nghị định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Nghị định 100/2019 NDCP.
Sửa đổi bổ sung bởi Nghị định 123/2021 NDCP.
Phạt tiền từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng.
Đối với người điều khiển xe mô tô gắn máy.
Không tuân thủ các quy định về nhường đường.
Tại nơi đường giao nhau.
Thực hiện hành vi vi phạm trên nếu gây tai nạn giao thông.
Thì bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Từ 2 tháng đến 4 tháng.
Với hành vi không đội mũ bảo hiểm.
Cho người đi mô tô xe máy.
Hoặc đội mũ bảo hiểm cho người đi mô tô xe máy.
Không cài quay đúng quy cách khi điều khiển.
Ngồi trên xe máy tham gia giao thông trên đường bộ.
Tài xế sẽ bị phạt tiền.
Từ 400 đến 600 ngàn đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây.
Có nhiều vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra.
Khiến nhiều người vô cùng đau xót.
Nhìn vào thực tế cũng có rất nhiều người sống sót.
Sau cơn thập tử nhất sinh vì tai nạn.
Câu chuyện của anh Nguyễn Ánh Vũ, 45 tuổi.
Ở thôn Cẩm Văn Hai, xã Ân Hữu, huyện Hoài Ân.
Phi vừa bị tai nạn cách đây không lâu.
Cụ thể vào chiều ngày 19 tháng 4 vừa qua.
Một người trong xóm thuê anh lái chiếc máy cày này.
Lên rẫy chở củi về bán.
Đây là công việc thường ngày của anh.
Ai gọi gì làm nấy để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Khi chiếc xe máy cày đang dừng ngang dốc.
Để bốc củi thì không may bị đứt phanh.
Lúc này anh Vũ vẫn cố gắng cầm vô lăng điều khiển.
Nhưng chiếc xe lao dốc rồi đâm vào khu rừng bên cạnh.
Do va mạnh và một thân cây lớn.
Nên phần đầu xe bị gãy đôi.
Vô lăng đập mạnh vào phần bụng, ngực.
Làm anh văng xuống đất.
Chưa dừng lại, phần thùng xe đang chất đầy củi.
Trương tới cán ngang người.
Khiến anh Vũ bị đa chấn thương, bất tỉnh tại chỗ.
Ngay lập tức anh Vũ được mọi người đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Bồng Sơn.
Thị xã Hoài Nhơn trong tình trạng nguy kịch.
Huyết áp tụt, mạch không còn.
Sau khi bác sĩ cấp cứu tạm giữ lại tính mạng.
Anh Vũ được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Ngay trong đêm.
Tuy nhiên do chấn thương nặng phức tạp.
Nên bác sĩ đã làm thủ tục chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Tp hcm để điều trị.
Ông Nguyễn Trọng Đạt, 70 tuổi.
Là bố ruột của anh Vũ xót xa.
Nó sợ chiếc xe lao xuống.
Ngã đổ sẽ hư hỏng nên mới cố gắng.
Để xử lý để hạn chế thiệt hại.
Đây là phương tiện nó kiếm cơm nuôi con.
Hàng ngày nên tiếc lắm.
Chứ nếu lúc nó bỏ xe nhảy ra.
Thì đã không bị nạn như thế này.
Trong căn nhà nhỏ rộng.
Vài chục mét vuông với đồ đạc lộn xộn.
Gia tài lớn nhất có lẽ là chiếc xe máy cày.
Được gắn thêm phần thùng phía sau.
Để chở nông sản, cây cối.
Đây là phương tiện nuôi cả gia đình anh.
Trong những năm qua.
Buồn thay, anh cũng đã gặp tai nạn nguy kịch.
Trên chính chiếc cần câu cơm này.
Tuy rằng giữ được mạng sống sau vụ tai nạn.
Song hiện anh Vũ vẫn phải nằm viện.
Điều trị với chi phí 10 triệu đồng mỗi ngày.
Mọi sự giúp đỡ, hỗ trợ xin độc giả.
Và các nhà hảo tâm gửi cho chị Nguyễn Thị Hồng.
Vợ anh Nguyễn Ánh Vũ.
Được ghi trên màn hình.
Rất mong những cánh tay được nối dài.
Để anh Vũ có cơ hội làm trụ cột gia đình.
Đỡ đần vợ con.
Thưa quý vị.
Nhìn vào việc Trung Quốc giáo diết truy vết.
Và khoanh vùng dập dịch có thể thấy.
Quyết tâm của anh bạn láng giềng.
Đang được đẩy lên cao độ hơn bao giờ hết.
Để giúp đỡ Triều Tiên.
Trung Quốc và thế giới đang không ngần ngại.
Đồng hành và chia sẻ.
Để cùng dồn toàn lực sống còn với Covid.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất.
Về biến thể này từ quý vị.
Trong những bản tin COVID-19 tiếp theo.
vào các khung giờ 18 h 30 tối và 6 h sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
Đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K.
và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.